Ẩn nguy cơ tội phạm sẽ lợi dụng để vận chuyển hàng cấm. Do đó, mỗi người dân, đặc biệt là các bạn trẻ khi có ý định tham gia vào dịch vụ này.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh để tội phạm lợi dụng hoạt động phạm tội.
Công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã phá thành công chuyên án.
Bắt khẩn cấp đối tượng Trần Ngọc Lương sinh năm 1998.
Trú tại xã Cảnh Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Lương khai nhận lợi dụng gia đình ông Trần Văn Đối.
Xã Châu Hóa, huyện Tuyên Hóa đi vắng, Lương đã đột nhập vào nhà qua cửa sổ.
Phá kết bạc để lấy trộm 54 triệu đồng tiền mặt và 9,5 chỉ vàng.
Lực lượng công an đã thu hồi được 6,5 chỉ vàng và 5 triệu đồng tiền mặt.
Điều đáng nói trong vụ án này, lực lượng công an huyện đã bắt thêm hai đối tượng khác.
Là Hoàng Anh Tuấn sinh năm 1998 và Hoàng Anh Hùng sinh năm 2000.
Đều trú tại xã Cảnh Hóa, huyện Quảng Trạch về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy không tham gia trộm cắp nhưng Tuấn và Hùng khi biết Lương có nhiều tiền và vàng.
Đã lợi dụng sơ hở lấy trộm 6 chỉ vàng và hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Tiến sinh năm 1997, thường trú tại thôn 208.
Xã Quế Nham, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang về tội giết người.
Tại cơ quan điều tra, Tiến khai nhận vào ngày 23 tháng 2.
Cùng với Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1976, trú tại tổ dân phố Thanh Mai.
Phường Đa Mai, thành phố Bắc Giang và nhóm bạn đi hát karaoke.
Trong lúc cả nhóm đang hát thì giữa Tuấn và Tiến đã xảy ra mâu thuẫn.
Do Tuấn đã trêu ghẹo chị Lý Thị Lưu Ly, sinh năm 1995, là bạn gái của Tiến.
Sau khi rời khỏi quán, vẫn ấm ức với hành vi của Tuấn.
Tiến đã dùng dao đâm vào ngực trái của nạn nhân dẫn tới tử vong.
Đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau khi gây án.
Công an.
Thị xã Hoàng Mai và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Vừa phối hợp điều tra làm rõ, bắt giữ ba đối tượng dùng súng.
Đe dọa để đòi tiền hoa hồng của những người chúng đấu giá đất.
Ở phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Vào ngày 5 tháng 3 năm 2000.
Ủy ban nhân dân phường Quỳnh Thiện tổ chức đấu giá bán đất trên địa bàn phường.
Trong quá trình đấu giá, có một số đối tượng lạ mặt đến Ủy ban Nhân dân phường Quỳnh Thiện.
Nơi tổ chức đấu giá mua bán đất để xin tiền hoa hồng của những người dân trúng đấu giá.
Do mâu thuẫn, xích mích trong việc đòi tiền hoa hồng đã xảy ra xô xát đánh nhau.
Giữa nhóm người này với một số người dân phường Quỳnh Thiện.
Một người trong nhóm này đã dùng súng bắn ba phát gây náo loạn và lo sợ trong quần chúng nhân dân.
Sau đó nhóm người này lên xe ô tô và chạy theo hướng Hoàng Mai, thành phố Vinh. Thì trong quá trình đấu giá đất.
Tiền hoa hồng thì nhân dân đã coi như là thấy bức xúc và cũng đuổi họ. Nhưng mà cái nhóm côn đồ này đã dùng súng vào bắn vào đám đông.
Lực lượng công an phường đã tổ chức nắm tình hình và nắm được tình hình nội dung và báo cáo với là chủ tịch ủy ban phường.
Trên cơ sở đó, Ủy ban phường đã chỉ đạo lực lượng công an phường khẩn trương báo cáo công an thị xã.
Và các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra.

Tin báo của nhân dân, công an thị xã Hoàng Mai đã đến hiện trường tiến hành thu thập thông tin lời khai.
Của những người có mặt tại nơi xảy ra vụ việc, đồng thời khám nghiệm hiện trường, thu giữ hai vỏ đạn đã qua sử dụng.
Công an thị xã Hoàng Mai ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng.
Khi mà sự việc xảy ra thì theo những nguồn tin của quần chúng nhân dân cung cấp.
Đối tượng là đối tượng lạ, không biết là ở đâu cả, chỉ biết là một nhóm người ở Vinh.
Do đó mà cái công tác truy tìm và xác minh ban đầu nó rất là khó khăn.
Qua xác minh điều tra, công an thị xã Hoàng Mai đã làm rõ các đối tượng gồm Nguyễn Phi Long.
Sinh năm 1988, Nguyễn Duy Thông sinh năm 1991, Hoàng Khắc Vinh sinh năm 1990.
Cả ba đối tượng trên đều trú tại thành phố Vinh.
Ngày 12 tháng 3 năm 2016, ba đối tượng Long, Thông, Vinh đã ra đầu thú và giao nộp một khẩu súng.
Trong có hộp tiếp đạn và một viên đạn.
Nhóm đối tượng khai nhận vào ngày 5 tháng 3, khi đến Ủy ban nhân dân phường để đấu giá.
Và được biết một số người dân đã trúng thầu.
Nhóm đối tượng này đã đòi tiền hoa hồng của một số người trúng thầu.
Nên xảy ra mâu thuẫn, ẩu đả và nổ súng. Sau khi vụ việc xảy ra thì số đối tượng này đã bỏ trốn. Thì bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Hoàng Mai cũng như là.
Công an thị xã Hoàng Mai đang tiếp tục điều tra mở rộng, thu thập tài liệu và chứng cứ.
Khởi tố bị can để nhanh chóng đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa ra lệnh bắt tạm giam Phan Thanh Bình.
Trú tại ấp Mỹ Hòa 3, xã Tân Hòa, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang do có hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 2, anh Hà Minh trú tại địa phương đang điều khiển xe chạy đến khu vực.
Ấp Mỹ Hóa 3, xã Tân Hòa, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang thì va chạm với xe mô tô khác và ngã xuống đường.
Lúc này Bình điều khiển xe ô tô tải chạy hướng chiều ngược lại đã bất ngờ lấn sang lề trái.
Nên đã cán qua đầu khiến anh Minh chết ngay tại chỗ.
Hiện lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Thanh Bình để tiếp tục điều tra.
Sáng nay, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện một ô tô khách 16 chỗ ngồi.
Chở gỗ quý từ các tỉnh Tây Nguyên xuống Quảng Ngãi.
Ô tô khách của công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư và dịch vụ du lịch Hải Vân do Đoàn Thanh Tuấn ở huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Trong lúc chạy qua đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông trạm Đức Phổ kiểm tra xe.
Tại đây phát hiện trên xe khách chở hàng chục khúc gỗ quý.
Theo người điều khiển xe Đoàn Thanh Tuấn khai nhận đây là gỗ quý gồm gỗ hương và gõ.
Số gỗ trên được một người thuê vận chuyển từ tỉnh Gia Lai xuống thành phố Quảng Ngãi.
Phần cuối của bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp và dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Không khí lạnh yếu nên về đêm và sáng trời nhiều mây, độ ẩm không khí cao, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Đến trưa và chiều trời trở lại khô ráo hơn và nền nhiệt độ có xu hướng tăng.
Đến ngày 21, nhiệt độ ngày đêm sẽ là từ 19 đến 28 độ.
Hệ thống đới gió Đông Bắc ảnh hưởng đến dải đất miền Trung hoạt động yếu đi nên chủ yếu mưa phùn và sương mù chỉ còn xuất hiện tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh về đêm và sáng trong mấy ngày tới.
Nhưng hầu như cũng không ảnh hưởng gì đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Trong khi đó khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế phổ biến ít mưa, trưa chiều trời hửng nắng.
Đến ngày 21, nhiệt độ ngày đêm trên toàn khu vực là từ 21 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 19 đến ngày 21, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định, trời hầu như là ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Nói chung, thời tiết sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch và sản xuất ở ngoài trời của người dân.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ sẽ tăng lên cao, cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nhiệt độ là từ 19 đến 35 độ.
Nam Bộ thời tiết cũng chưa có thay đổi gì đáng lưu ý.
Nhìn chung trong những ngày tới thì không mưa, ngày có nắng nhiều, độ ẩm xuống thấp, khối không khí khô nóng bao trùm khu vực này nên nền nhiệt độ vẫn khá cao ở thời điểm trưa chiều.
Riêng các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ thì vẫn còn một số nơi xảy ra nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ là từ 23 đến 36 độ.
những thông tin dự báo
Báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị và các bạn có thể theo dõi lại các chương trình của chúng tôi trên trang web www.antv.gov.vn.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.